Nền nông nghiệp Việt Nam trong giai đoạn này phải là một nền nông nghiệp hữu cơ công nghệ cao.
Nông nghiệp sạch và là một nền nông nghiệp thông minh, sản xuất theo nhu cầu thị trường, hướng vào.
Gần 100 triệu dân trong nước với thực phẩm sạch, lương thực sạch, đồng thời phải hướng vào nông nghiệp.
Xuất khẩu như rau củ quả, chăn nuôi và như vậy cần phải cởi trói cho nông nghiệp.
Đây là phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào sáng nay tại lễ khởi động sản xuất nông nghiệp.
Công nghệ cao tại nông trường Vineco Hà Nam do tập đoàn Vingroup đầu tư.
Với nền nông nghiệp vẫn còn lạc hậu đã dẫn đến chi phí lớn và hậu quả là đời sống của người nông dân.
Vẫn còn rất thấp. Thủ tướng chỉ rõ nền nông nghiệp hiện nay chưa an toàn thực phẩm cho toàn dân.
với nền nông nghiệp vẫn còn lạc hậu đã dẫn đến chi phí lớn và hậu quả là đời sống của người nông dân
Thủ tướng nêu rõ doanh nghiệp tư nhân sẽ cùng với hợp tác xã để làm nông nghiệp.
Vì vậy cần khuyến khích khởi nghiệp trong nông nghiệp, áp dụng điện toán đám mây vào nông nghiệp.
Để có một nền nông nghiệp thông minh ở Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu cần phải mở rộng thị trường, nâng cao chất lượng, xây dựng thương hiệu.
Áp dụng thương mại điện tử trong tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu quy hoạch sử dụng đất các địa phương theo hướng mở rộng hạn điền.
Thủ tướng đồng ý chủ trương sẽ báo cáo Quốc hội sửa luật đất đai 2013 theo kiến nghị của các địa phương.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng cần quan tâm hỗ trợ điện nước để hỗ trợ tưới tiêu cho khu nông nghiệp công nghệ cao.
Cần khuyến khích áp dụng giống mới, công nghệ mới và hợp tác với nước ngoài.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cần phải nghiên cứu và mở rộng phát triển nông nghiệp công nghệ cao để sửa đổi chính sách.
Cần phải sửa sớm Nghị định 210, nhất là nông nghiệp công nghệ cao, và cần phải sửa xong nghị định này trong tháng 3.
Các luật và các quy định có liên quan cần sửa trong phạm vi thì phải báo cáo chính phủ.
Để chủ động báo cáo Quốc hội nhằm tạo điều kiện cho nông nghiệp công nghệ cao phát triển.
Hiện dự án VinEco Hà Nam nằm tại xã Xuân Khê và xã Nhân Bình, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Là một trong 14 nông trường của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển sản xuất nông nghiệp VinEco thuộc tập đoàn Vingroup.
Dự án có diện tích 180 ha với tổng số vốn đầu tư gần 300 tỷ đồng.